Chạy qua xã Đại An, huyện Vụ Bản có nhiều trụ móng được làm bằng bê tông trộn đất.
Qua tìm hiểu thì sự việc nghiêm trọng này bị phát hiện và thông tin ra công chúng bởi chính những công nhân thi công công trình này.
Phóng viên của chúng tôi đã có mặt tại công trình cùng với hai công nhân cũng là nhân chứng để tìm hiểu về vụ việc trên.
Sau 10 ngày thông tin về việc thi công kiểu bê tông trộn đất được đưa lên mặt báo, mặc dù vấp phải nhiều lời ngăn cản từ phía gia đình.
Nhưng hai anh em ông Vũ Văn Thuận và Vũ Ngọc Hồi vẫn giữ nguyên quan điểm khi cho rằng việc gian dối tại công trình này là không thể chấp nhận được.

Là nhằm cái mục đích là che giấu đi cho xong. Thế nhưng không nghĩ rằng đêm đấy tôi sẽ tôi quẩy. Thì tôi.
anh em ông thuận ông vũ văn thuận và anh em ông vũ văn thuận đã đưa ra công trình này
Ông Hồi cho biết, sau khi vụ việc vỡ lở, các ban ngành bắt đầu vào cuộc, thì lợi dụng vị trí thi công ở giữa cánh đồng vắng vẻ. Số mấy nhưng anh em tôi làm
Chỉ huy công trường đã chỉ đạo thuê máy xúc, xúc đất lấp đầy công trường nhằm tiếp tục che giấu vi phạm.
Ở dưới đó là nó chỉ là một lớp đất đá trộn lẫn với nhau để tạo thành cái bộ khung này.
Còn như đấy các bạn nhìn thấy đây là trước là đã bàn cái này đã đất đá đã lấp hết rồi.
Nếu bằng kinh nghiệm của anh, nếu mà cái công trình mà dựng cái cột đấy thì gió bão các thứ thì nó có đảm bảo về an.
Cái này thì nếu như mà công trình này mà để mà dựng thành cột lên thì không nói đến bão cấp 12, bão cấp 0,2 đã phải đổ rồi.
Theo quan sát của hai nhân chứng này, trong quá trình thi công, tình trạng trộn bê tông với đất tiếp tục xảy ra tại cột móng thứ hai của công trình.
Theo kinh nghiệm hơn 10 năm trong nghề xây dựng của anh Hồi và anh Thuận thì cái công trình này phải sử dụng một cái khối lượng bê tông khoảng 300 mét khối.
Với 18 người thi công liên tục trong vòng 10 đến 15 ngày.
Nhưng trên thực tế, những người và chỉ huy công trình ở đây đã sử dụng một cái lượng bê tông rất là ít và chỉ trong 5 ngày người ta đã hoàn thiện những cái móng trụ cột như thế này.
Trao đổi với phóng viên, ông Vũ Ngọc Hồi còn cho biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, một số người nhận là cán bộ thuộc công ty Sông Đà 11.
Gồm ông Nguyễn Văn Toán, đội trưởng phụ trách thi công, ông Nguyễn Văn Đương, chỉ huy trưởng công trình và ông Thụy, giám sát thi công, đã nhiều lần đến nhà để xin bỏ qua vi phạm.

gồm ông nguyễn văn toán đội trưởng phụ trách thi công đã nhiều lần đến nhà để xin bỏ qua vi phạm
Liên danh công ty cổ phần Sông Đà 11 và công ty cổ phần Xây lắp điện 1 thực hiện thi công.